Nhiệm vụ được phân công, đồng thời xác định cuộc chiến phòng chống dịch bệnh sẽ còn lâu dài trong thời gian tới, nên không ai bảo ai, mỗi cán bộ chiến sĩ đều ý thức tự bảo vệ bản thân trước nguy cơ dịch bệnh khi làm nhiệm vụ trong vùng có nguy cơ cao, để không vì dịch bệnh mà rời vị trí chiến đấu, quyết tâm ngăn chặn dịch bệnh lây lan trên địa bàn.
Trong khi cả nước đang tập trung mọi nguồn lực để hỗ trợ cho các địa phương có dịch bệnh thì nhiều đối tượng lại lợi dụng dịch bệnh để trục lợi và chắc chắn những hành vi này sẽ bị pháp luật trừng trị thích đáng.
Mới đây, Trương Thị Bình cùng với đồng phạm là Hoàng Văn Tới, La Văn Thi và Nguyễn Đức Việt Anh đã mua các bộ trang phục bảo hộ rời, in tem nhãn mác giả rồi đem đi tiêu thụ.
Viện Kiểm sát Nhân dân thành phố Hà Nội đã hoàn tất cáo trạng truy tố Trương Thị Bình sinh năm 1982, Phó Giám đốc Công ty Trách nhiệm hữu hạn Thương mại và Dịch vụ Y tế Đức Anh về tội sản xuất buôn bán hàng giả.
Cùng với tội trên, Viện Kiểm sát cũng đã truy tố Hoàng Văn Tới sinh năm 1900.
La Văn Thi sinh năm 1982, giám đốc kinh doanh công ty Đức Anh và Nguyễn Đức Việt Anh sinh năm 1987, nhân viên kinh doanh của công ty Đức Anh.
Theo cáo trạng vào tháng 1 năm 2020 đến ngày 8 tháng 4 năm 2020, lợi dụng dịch COVID-19, Trương Thị Bình đã cấu kết với Tới chỉ đạo Thi và Việt Anh mua các bộ trang phục bảo hộ rời.
Sau đó in tem nhãn mác giả các nhãn hiệu nổi tiếng rồi đóng gói, dán tem thành bộ trang phục bảo hộ hoàn chỉnh, bán thu lời bất chính.
Nhóm các bị can làm giả tổng cộng 14.587 bộ trang phục phòng dịch, tương đương với hàng thật trị giá hơn 1 tỷ đồng.
Trong đó phần lớn là hàng hóa làm giả, gắn nhãn mác của công ty Phúc Hà có địa chỉ tại Bắc Từ Liêm, Hà Nội và công ty Quang Trung có địa chỉ tại Hoàng Mai, Hà Nội.
Thông tin mà chúng tôi vừa mới cập nhật, Văn phòng Ban Chỉ đạo Trung ương về phòng chống thiên tai cho biết đến sáng ngày hôm nay.
Bão số 2 đã làm hai người chết ở Quảng Ninh và Hòa Bình, hàng nghìn hecta lúa hoa màu bị ngập úng, hư hại.
Bão số 2 và mưa lớn do hoàn lưu sau bão đã làm một người chết là ông Đỗ Văn Mạnh, sinh năm 1979, do kè đổ vào lán trại ở công trường tại phường Bãi Cháy.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh và một người chưa rõ danh tính tại tỉnh Hòa Bình do đi qua ngầm tràn bị lũ cuốn trôi.
Bão trên cũng đã làm cho 2.420 hecta lúa và hơn 20 hecta hoa màu bị ngập úng tại Hà Tĩnh.
Ngoài ra tại Lâm Đồng, mưa lớn vào ngày 2 tháng 8 đã làm một người bị thương, ngã đổ 10 cây xanh và sạt lở một bờ ta luy đất.
Trong khi đó, ở Đắk Lắk, mưa lớn ngày 31 tháng 7 đến ngày 1 tháng 8 cũng đã làm trên 930 ngôi nhà bị ngập.
Trên 180 hecta lúa, hơn 4.200 hecta cây trồng bị thiệt hại và trên 17.000 gia cầm và 60 con gia súc bị cuốn trôi, 28 hecta ao cá bị thiệt hại.
Còn tại Cà Mau, mưa kèm theo dông lốc vào ngày hai tháng 8.
Cũng đã làm cho 3 căn nhà bị sập và 13 nhà bị tốc mái.
Và tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Về tội đánh tháo người bị giam giữ, người đang bị dẫn giải.
Còn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Lê Văn Thủy, sinh năm 1996, hộ khẩu thường trú tại thôn Bầu, xã Kim Trung, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Lê Đức Bình, sinh năm 1976, hộ khẩu thường trú tại thôn Bình Cách, xã Hà Thanh, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương cũng về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.